Đoàn công tác số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Phó Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc và công bố kế hoạch kiểm tra, giám sát công tác phòng chống tham nhũng tại tỉnh Lai Châu.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng, trưởng đoàn công tác nhấn mạnh.
Đây là cuộc kiểm tra thường xuyên trong bối cảnh Đảng đang tập trung triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Do đó cần thiết phải có tinh thần thẳng thắn, đầy đủ và khách quan.
Nói hết, nói thẳng những vướng mắc để qua đó tìm cách tháo gỡ, làm tốt hơn việc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng cũng đề nghị các thành viên của đoàn ngoài việc nghiên cứu hồ sơ tài liệu.
Thì cần tăng cường trao đổi thông tin với các đơn vị của tỉnh Lai Châu, tránh cứng nhắc và làm việc theo kiểu hành chính.
Đồng thời, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lai Châu chỉ đạo các cơ quan đơn vị của tỉnh tiến hành tự kiểm tra.
Chuẩn bị các văn bản tài liệu liên quan để làm việc và cung cấp cho đoàn công tác khi có yêu cầu.
Dự kiến từ ngày 3 đến ngày 11 tháng 8, đoàn công tác sẽ chia thành hai tổ và tiến hành kiểm tra giám sát 11 cơ quan đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Gồm Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ban Nội chính, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thanh tra tỉnh, Công an tỉnh, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh, Cục Thi hành án dân sự tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường, Ban Thường vụ Thành ủy Lai Châu và Ban Thường vụ Huyện ủy Tam Đường.